Cảm ơn quý khán giả đã luôn quan tâm và đồng hành cùng báo Sức khỏe và Đời sống trong thời gian qua.
Bằng những thông tin nhanh, chuẩn xác và thời sự, kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống.
Cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế, tự tin gửi tới quý vị những thông tin mới nhất.
Nóng nhất về tình hình dịch bệnh trên cả nước.
Ngay sau đây, xin mời quý vị cùng Nga Vũ đến với những tin tức đầu tiên về ca mắc mới trưa 16 tháng 9 tại Hà Nội.
Trưa ngày 16 tháng 9, Hà Nội tiếp tục ghi nhận thêm 12 ca mắc mới.
Số ca mắc mới từ 6 h đến 12 h ngày 16 tháng 9 ghi nhận trên địa bàn thành phố Hà Nội là 12 ca.
Trong đó có 11 ca tại khu cách ly, 1 ca tại khu vực phong tỏa đều thuộc chùm F1 của các trường hợp sàng lọc ho sốt.
Các quận huyện ghi nhận bệnh nhân là Thanh Xuân 7 ca, Thường Tín 1 ca.
Thanh Trì 1 ca, Hà Đông 1 ca, Ba Đình 1 ca, Hoàn Kiếm 1 ca.
Trường hợp thứ nhất, TTT, nữ, sinh năm 1982, ở tổ 2 Thanh Liệt, Thanh Trì.
Bệnh nhân sống trong khu vực phong tỏa từ ngày 2 tháng 9 đã được xét nghiệm âm tính.
Ngày 14 tháng 9, bệnh nhân được lấy mẫu xét nghiệm tiếp, kết quả dương tính.
Bệnh nhân thứ hai, NVXA, nam, sinh năm 2017, Trần Nhật Duật, Đồng Xuân, Hoàn Kiếm.
Bệnh nhân là F1 được lấy mẫu xét nghiệm âm tính và cách ly.
Tập trung từ cuối tháng 8.
Ngày 15 tháng 9, bệnh nhân xuất hiện triệu chứng được lấy mẫu xét nghiệm cho kết quả dương tính.
Thứ ba, PTN, nữ, sinh năm 1983, ở số 33/158/111 Ngọc Hà, Ba Đình.
Bệnh nhân là F1 được lấy mẫu xét nghiệm âm tính và chuyển cách ly tập trung kể từ ngày 7 tháng 9.
Ngày 15 tháng 9, bệnh nhân được lấy mẫu xét nghiệm tiếp, kết quả dương tính.
Thứ tư, NVT, nam, sinh năm 1965.
Ở phố Vồi, thị trấn Thường Tín, Thường Tín.
Bệnh nhân là F1 được lấy mẫu xét nghiệm âm tính và chuyển cách ly tập trung từ ngày 11 tháng 9.
Ngày 15 tháng 9, bệnh nhân được lấy mẫu xét nghiệm lần 2 cho kết quả dương tính.
Trường hợp thứ năm là DTV, nam, sinh năm 1977, ở Ngô Quyền, Quang Trung, Hà Đông.
Bệnh nhân là F1, ngày 6 tháng 9 được lấy mẫu xét nghiệm âm tính và chuyển vào cách ly.
Ngày 14 tháng 9, bệnh nhân có triệu chứng sốt được lấy mẫu xét nghiệm cho kết quả dương tính.
Tiếp theo là 7 ca bệnh ở phường Thanh Xuân Trung, quận Thanh Xuân, gồm 1 ca bệnh tại ngõ 328 Nguyễn Trãi.
Hai ca ở ngõ 330 Nguyễn Trãi, 4 ca ở phòng 107 tập thể cao su Sao Vàng, nhà G1 Nguyễn Trãi.
Các bệnh nhân là người sống trong khu vực phong tỏa, bao gồm 4 ca bệnh và là F1 3 ca bệnh đã được chuyển cách ly tập trung từ trước.
Ngày 15 tháng 9, tất cả các ca bệnh được lấy mẫu xét nghiệm và cho kết quả dương tính.
Tính từ ngày 29 tháng 4 đến nay, trên địa bàn thành phố Hà Nội ghi nhận 3.869 ca dương tính với SARS-CoV-2.
trong đó số ca mắc ghi nhận ngoài cộng đồng là một năm trăm chín mươi sáu ca số ca mắc là đối tượng đã được cách ly hai hai trăm bảy mươi ba ca
các bệnh nhân là người sống trong khu vực phong tòa bao gồm bốn ca bệnh đã được chuyển cách ly ba tám trăm sáu mươi chín ca